Thưa quý vị và các bạn, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện điều chỉnh một số nội dung trong quy trình kiểm soát dịch COVID-19 trong trường học đã ban hành trước đó.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh là F1 đi học trở lại sau khi hoàn thành cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Từ đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế, UBND thành phố chính thức điều chỉnh một số nội dung trong quy trình kiểm soát dịch ở các trường học đã ban hành hôm 22 tháng 2.
Cụ thể, UBND thành phố điều chỉnh các nội dung như sau.
Ở bước 3, trong quy trình xử lý, khi phát hiện trường hợp F0 tại cơ sở giáo dục sẽ điều chỉnh thành.
Trạm y tế cấp xã hoặc cơ sở y tế phối hợp với cơ sở giáo dục tổ chức xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc xét nghiệm PCR mẫu đơn cho học sinh và giáo viên nếu có triệu chứng nghi mắc COVID-19 của lớp của F.
Về việc xét nghiệm với trường hợp F1 sau khi hoàn thành cách ly y tế tại nhà theo quy định, nay điều chỉnh thành.
Phụ huynh tự thực hiện xét nghiệm nhanh cho học sinh tại nhà vào ngày thứ năm nếu đã tiêm vaccine đủ liều, hoặc ngày thứ bảy nếu chưa tiêm đủ liều.
Thông báo kết quả xét nghiệm cho giáo viên chủ nhiệm lớp.
Bằng cách gửi hình ảnh kết quả xét nghiệm qua email, Zalo, Viber, tin nhắn.
Trong trường hợp phụ huynh không có điều kiện xét nghiệm nhanh tại nhà thì có thể đưa học sinh đến trạm y tế để thực hiện.
Nếu kết quả âm tính, học sinh đủ điều kiện trở lại trường học.
Về theo dõi sức khỏe của học sinh cùng lớp của F nay điều chỉnh thành.
Các cơ sở giáo dục phải lập danh sách học sinh thuộc nhóm nguy cơ cao, béo phì, mắc các bệnh mãn tính, bệnh lý bẩm sinh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế để theo dõi sức khỏe trong vòng 10 ngày.
Ubnd tp Hcm cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo tp hướng dẫn, nhắc nhở các cơ sở giáo dục thực hiện đúng các hướng dẫn.
Không được yêu cầu phụ huynh thực hiện thêm các xét nghiệm không cần thiết như xét nghiệm định kỳ hàng tuần, xét nghiệm PCR để khẳng định âm tính.
Trước thực trạng các ca mắc COVID-19 ở trẻ em tăng đáng kể như hiện nay.
Có thể thấy thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp nhằm tránh dịch lây lan nhanh và chuyển biến nặng.
Đặc biệt là chú trọng phòng bệnh và điều trị bệnh ở trẻ em.